Kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay trở đi, không khí lạnh suy yếu nên các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Mức nhiệt trong ngày có xu hướng tăng nhẹ.
Tuy nhiên do xuất hiện trường gió phân kỳ nên nền nhiệt về đêm sẽ giảm khá sâu.
Ngày đêm giao động từ 13 đến 24 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi, mức nhiệt thấp nhất còn giảm dưới ngưỡng 10 độ.
Quý vị và các bạn cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe trong đợt rét sâu này.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Sáng sớm có sương mù với nền nhiệt ngày đêm.
Giao động từ 13 đến 25 độ, có nơi cao hơn, đêm và sáng trời rét.
Đáng lưu ý nhất vẫn là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Ở miền Trung từ ngày mai trở đi, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh yếu dần và nhiễu động gió đông cũng không còn.
Thì mưa giảm nhanh, phổ biến chỉ có mưa giải rác với lượng dưới 10 mm.
Cùng với đó thì nền nhiệt cũng tăng nhẹ với mức nhiệt độ giao động từ 16 đến 25 độ.
Trời chỉ rét nhẹ về đêm và sáng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay, ngày mai.
Vẫn có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 tám mươi mm.
Sau đó mưa tạm thời giảm.
Nhưng từ chiều tối ngày 26, khi nhiễu động gió đông hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng.
Cả về diện và về lượng.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Chỉ có mưa vài nơi, nhưng từ đêm ngày 26 tháng 11.
Mưa sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động từ 18 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của rìa Bắc rãnh xích đạo.
Nên tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Trưa chiều vẫn ở trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.